Và luôn đồng hành cùng với INTV trong năm mới Giáp Thìn 2024.
Trở lại với nhịp sống thường ngày sau kỳ nghỉ Tết.
Với không ít quý vị khán giả thì việc bắt tay ngay vào công việc.
Với mong muốn khởi đầu năm mới thuận buồm xuôi gió.
Mọi sự thuận lợi và mang lại nhiều điều may mắn.
Còn với những cán bộ, phóng viên, biên tập viên của ANTV thì sao?
Chị Phương Thảo, chị có thể chia sẻ với quý vị khán giả nhiều hơn được không ạ?
Vâng, thưa chị Viu Anh cũng như là quý vị khán giả.
Công việc của những người làm truyền hình như chúng tôi thì.
Có rất nhiều điều khác biệt, vừa là cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an nhân dân.
Lại vừa làm công việc của những cán bộ làm công tác truyền hình.
Vì vậy mà việc làm theo các bản tin, các chuyên mục.
Thực hiện trực theo lịch công tác.
Có những người phải làm việc xuyên Tết là việc bình thường.
Vâng, mỗi công việc sẽ có những đặc thù riêng.
Thế nhưng cũng giống như nhiều người khác.
Với các phóng viên ANTV thì khởi đầu năm mới.
Cũng luôn mang theo sự kỳ vọng vào năm mới.
Với sự khởi đầu mới và đạt được nhiều thành tựu trong công tác.
Và trong chương trình Đầu xuân năm mới.
Chúng tôi xin gửi tới quý vị khán giả những chia sẻ về những kỳ vọng đó.
Từ biên giới hải đảo, vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào các dân tộc.
Cho tới vùng sông nước, ở bất cứ nơi đâu cũng có mặt các phóng viên ANTV.
Dù tác nghiệp trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Hay trong điều kiện thời tiết ra sao.
Sự dấn thân vì nhiệm vụ mang tới hình ảnh, nội dung các phóng sự, chương trình đặc sắc.
Truyền tải tới quý vị khán giả là minh chứng rõ ràng về tình yêu nghề.
Và sự nỗ lực không biết mệt mỏi của các phóng viên INTV.
Là một trong những nữ phóng viên công tác tại Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Phóng viên Thu Thủy đã đặt chân tới khắp các vùng miền trong cả nước.
Để thực hiện các phóng sự phát sóng trên các bản tin INTV.
Và để có được các tác phẩm hay mang nhiều ý nghĩa thì đó là sự yêu nghề và dấn thân vì nhiệm vụ.
trong năm mới giáp thìn hai nghìn hai mươi bốn những ngày đột nhiệm của các phóng viên antv
Những ngày đầu xuân mới, phóng viên Thu Thủy có sự trải lòng về kỳ vọng trong năm mới của bản thân.
Trong năm vừa qua thì phóng viên thời sự chúng tôi nói chung và bản thân tôi nói riêng.
Cũng đã gửi đến quý vị khán giả rất nhiều khía cạnh truyền tải những hình ảnh của lực lượng công an.
Trong đó thì cũng đưa ra một số những hình ảnh thực hiện cái nghị quyết 12 của lực lượng công an nhân dân.
Và hy vọng rằng với năm mới này thì chúng tôi sẽ có nhiều góc cạnh hơn nữa.
Để truyền tải đến quý vị khán giả.
Những cái số của nghị quyết 12 thì sẽ là toàn diện trong mọi mặt lĩnh vực của lực lượng công an.
Bên cạnh đó thì những bản tin thời sự sẽ là những bản tin mà đưa ra những tính nhân văn kịp thời.
Và làm sao mà sẽ hấp dẫn nhất đối với khán giả.
Mong rằng khán giả sẽ tiếp tục ủng hộ cho truyền hình Công an Nhân dân nói chung.
Và cho phóng viên thời sự chúng tôi nói riêng.
Một năm mới thật nhiều thuận lợi, sẽ có nhiều phóng sự mới.
Cũng như là sẽ được đến nhiều vùng đất mới, khám phá nhiều cái hay để truyền tải đến quý vị khán giả.
Vâng thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận xã Lộc Sơn.
Huyện Phú Lộc, mực nước ở đây đã ngập sâu từ 1,5 m lên đến.
2 mét. Ai cần giúp đỡ gì không ơi?
Văn phòng miền Trung Tây Nguyên trực thuộc Ban Thư ký biên tập Truyền hình Công an Nhân dân.
Với những phóng viên năng nổ, nhiệt huyết và vô cùng yêu nghề.
Đã mang lại những thông tin, hình ảnh cũng như các chương trình đặc sắc phát sóng trên ANTV trong suốt những năm qua.
Đã góp phần không nhỏ vào việc thực hiện tốt nhiệm vụ thông tin tuyên truyền của ANTV tại khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Rồi giữ luôn, giữ luôn, giữ luôn, kéo từ từ anh. Rồi. Rồi nhắc cái đầu lên đây hả? Năm 2024, tôi kỳ vọng sự phát triển của kênh truyền hình Công an Nhân dân sẽ là năm ghi dấu ấn của văn phòng thường trú.

Với những tác phẩm truyền hình đặc sắc.
Tình hình thiên tai tại khu vực miền Trung Tây Nguyên sẽ được hạn chế.
Thay vào những câu chuyện buồn trong thiên tai.
Sẽ là những gam màu sáng về sự phát triển mọi mặt đời sống của người dân.
Tôi hy vọng rằng năm 2024 sẽ là năm của sự đổi mới sáng tạo với những cái format mới đặc sắc.
Và trong đó thì đội ngũ sản xuất, phóng viên, biên tập viên của văn phòng thường trú.
Truyền hình Công an Nhân dân tại khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Thì sẽ nỗ lực làm mới mình để đóng góp những cái tác phẩm chất lượng.
Về nội dung, đặc sắc về hình thức thể hiện và mang đậm dấu ấn vùng miền. Đến với cơ quan đại diện tại thành

Ngoài việc thực hiện các bản tin thời sự, các chương trình chuyên mục mang đặc sắc khu vực phía Nam trên sóng ANTV.
Thời gian qua, các phóng viên tại đây đã để lại nhiều ấn tượng với khán giả truyền hình ANTV.
Bằng các tác phẩm ấn tượng đặc sắc và từ đó khơi dậy tình yêu nghề, sự dấn thân với các đề tài nóng.
Tạo đà cho việc thực hiện các chương trình hay, hấp dẫn hơn nữa, phục vụ quý khán.
Giả trong năm mới Giáp Thìn.
2024. Trong những ngày đầu xuân năm mới, hy vọng những điều tốt đẹp nhất đến với khán giả của truyền hình Công an Nhân dân.
Thực hiện nhiệm vụ tuyên truyền về hình ảnh của lực lượng công an nhân dân trong việc đấu tranh khám phá những cái vụ án.
Cũng như là công tác đảm bảo an ninh trật tự để nhân dân vui xuân đón Tết. Đặc biệt là những.
trong những ngày đầu xuân năm mới hy vọng những điều tốt đẹp nhất đến với khán giả của truyền hình công an nhân dân

trong những ngày đầu xuân năm mới hy vọng những điều tốt đẹp nhất đến với khán giả của truyền hình công an nhân dân trong việc đấu tranh